Thưa quý vị, sáng nay, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã chủ trì cuộc họp về thí điểm hoạt động xe bốn bánh chạy bằng năng lượng điện.
Chở du khách trong khu vực hạn chế trên địa bàn các tỉnh có đề xuất hoạt động.
Sau 14 năm thí điểm, hiện cả nước có 35 địa phương, 118 đơn vị với 3.488 phương tiện tham gia thí điểm.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất Phó Thủ tướng Chính phủ xem xét trong thời gian từ nay đến khi dự án luật trật tự.
An toàn giao thông đường bộ và dự án luật đường bộ được Quốc hội thông qua và có hiệu lực từ tháng 1 năm 2025.
Cho phép 6 tỉnh Vĩnh Long, Phú Thọ, Bình Thuận, Trà Vinh, Quảng Trị, Hà Nam được phép triển khai thí điểm hoạt động xe 4 bánh chạy bằng năng lượng điện.
Chở khách tham quan du lịch trong khu vực hạn chế như đối với 35 địa phương đã được thí điểm.
Kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải sớm có tổng kết sau 14 năm thí điểm hoạt động xe 4 bánh.
Chạy bằng năng lượng điện chở khách tham quan du lịch trong khu vực hạn chế, ban hành được các quy chuẩn tiêu chuẩn đối với phương tiện tham gia.
Đối với đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải, Phó Thủ tướng yêu cầu 6 địa phương đề nghị bổ sung thí điểm cần phải đáp ứng đủ các yêu cầu.
Về phương tiện, bảo đảm các quy chuẩn tiêu chuẩn an toàn theo đúng quy định của Bộ Giao thông Vận tải và các nước phát triển.
Các địa phương phải chịu trách nhiệm quy định cụ thể hóa phạm vi hoạt động của các phương tiện, thực hiện nghiêm các quy định của luật giao thông đường bộ.
Các phương tiện phải được đăng ký cấp phép theo đúng quy định của pháp luật.
Giấy phép của người điều khiển phương tiện phải bảo đảm các quy định của pháp luật hiện hành.
Giao cho tổ chức cơ quan đang khai thác sử dụng quản lý phương tiện phải chịu trách nhiệm.
Thưa quý vị, sáng nay, Ban chỉ đạo nhà nước các chương trình, công trình, dự án quan trọng quốc gia, trọng điểm ngành năng lượng.
Cho tới nay mới chỉ có 520 trên 1.177 vị trí cột trên toàn tuyến được bàn giao để dựng cột kéo cáp.
Và 7 trên 9 tỉnh chưa hoàn thành bàn giao tuyến cho chủ đầu tư.
Có tới 5 tỉnh vẫn chưa gửi ý kiến góp ý về khung chính sách bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng theo yêu cầu của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trong khi đó, sự cố lũ quét tại Hà Tĩnh.
Ngày 6 tháng 5 khiến 7 công nhân thương vong, báo hiệu một giai đoạn khó khăn khi mùa mưa lũ đang đến gần.
Trước tình hình đó, Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên đề nghị lãnh đạo các tỉnh có dự án đi qua.
Tiếp tục đôn đốc để đẩy nhanh tiến độ các hạng mục, các bộ ngành sớm có ý kiến thẩm định khung chính sách.
Đồng thời đề phòng những rủi ro thiên tai, sạt lở trên các công trường.